Tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức triển lãm chuyên đề Đảng Cộng sản Việt Nam 90 năm, vinh quang và tự hào.
Đây là hoạt động mở đầu cho chuỗi các sự kiện văn hóa thể thao trên địa bàn tỉnh.
Nhằm chào mừng kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng, đón mừng xuân mới Canh Tý 2020.
Và Tết cổ truyền của dân tộc, đồng thời giới thiệu quảng bá đến độc giả các bức ảnh lịch sử.
Phản ánh toàn bộ quá trình hình thành, phát triển của Đảng Cộng sản Việt Nam qua các thời kỳ.
Triển lãm giới thiệu đến người xem gần 150 ảnh tư liệu với hai nội dung, giới thiệu về Đảng Cộng sản Việt Nam.
Gồm những dấu mốc lịch sử quan trọng như sự kiện thành lập Đảng ngày 3 tháng 2 năm 1930.
Quá trình trưởng thành và phát triển để lãnh đạo cách mạng Việt Nam 90 năm qua.
Các kỳ đại hội đại biểu Đảng toàn quốc và chân dung của Chủ tịch Đảng, các tổng bí thư.
Triển lãm là hoạt động văn hóa thiết thực góp phần tuyên truyền giáo dục cho đông đảo tầng lớp nhân dân.
Đặc biệt thế hệ trẻ, lòng yêu nước, truyền thống cách mạng, khơi dậy lòng tự hào tự tôn dân tộc.
Quyết tâm vững bước dưới lá cờ của Đảng, thực hiện thắng lợi sự nghiệp công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Với mục tiêu dân giàu nước mạnh, xã hội công bằng, dân chủ văn minh.
Qua đó củng cố niềm tin, niềm tự hào về Đảng và sự nghiệp cách mạng của nhân dân Việt Nam nói chung.
Và Đảng bộ nhân dân tỉnh Quảng Ninh nói riêng.